Tại thành phố Hồ Chí Minh, những chuyến bay, chuyến xe khách chở người dân rời tâm dịch thành phố về quê.
Đã liên tục khởi hành trong những ngày qua.
Đây được đánh giá là chủ trương đúng và kịp thời, giúp bà con giải tỏa được nỗi lo cơm áo.
Vừa giúp chia lửa cho thành phố Hồ Chí Minh trong công tác giãn cách xã hội, kiểm soát dịch bệnh.
Trong hôm nay ngày 22 tháng 7, gần 500 người dân Quảng Nam đã được lên những chuyến xe đầu tiên trở về quê.
Với sự liên kết giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam với Hội đồng hương Quảng Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều cơ sở y tế mà người dân đã nhanh chóng được xét nghiệm Covid-19.
Sắp xếp phương tiện để trở về nhà, bớt nỗi lo cơm máu giữa những ngày giãn cách.
trong hôm nay ngày hai mươi hai tháng bảy gần năm trăm linh người dân quảng nam đã được lên những chuyến xe đầu tiên chở về quê